Vào sáng ngày hôm nay, trên địa bàn một số tỉnh được dự báo là nằm trong vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có mưa to đến rất to, tập trung ở khu vực đồng bằng ven biển, thủy triều đang ở mức cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 7 giờ ngày 25 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 290 km về phía đông đông nam, cách Quảng Ngãi khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 39 đến 49 km một giờ.
Giật cấp 8, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Dự báo từ tối ngày 25 tháng 9 đến sáng ngày 26 tháng 9, vùng ven biển khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Và phía bắc của Quảng Ngãi, đề phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Sâu trong đất liền có gió giật cấp 6, cấp 7.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố ven biển.
Tổ chức cấm biển kể từ 7 giờ ngày 25 tháng 9 cho đến khi tình hình thời tiết trên biển trở lại trạng thái bình thường.